Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây xôn xao dư luận vừa xảy ra tại Đắk Lắk.
Đáng chú ý là đối tượng lừa đảo lại chính là người con dâu trong gia đình.
Nạn nhân không chỉ là chồng, bố chồng mà còn có cả nhiều người thân quen của gia đình khác.
Với tổng số tiền bị lừa đảo chiếm đoạt lên tới 17 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tháng 2 năm 2022.
My tổ chức đám cưới với anh Hoàng Văn Lượng trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau đó vợ chồng My đến thành phố Hồ Chí Minh làm ăn sinh sống.
Thời gian này, My điện thoại về nói với ông Hoàng Xã Luận là bố chồng.
Rằng mình đang kinh doanh bất động sản ở các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu ông Luận có nguồn vốn nào thì vay mượn giúp My để làm ăn kiếm lời.
Khi nào chốt đất bán xong sẽ trả lại đầy đủ.
Tin lời con dâu, trong thời gian từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023.
Ông Luận đã nhiều lần chuyển cho My tổng số tiền hơn 5,1 tỷ đồng.
Sau nhiều lần bố.
Chồng hỏi lấy tiền để trả lại người vay thì My tự soạn thảo một số hợp đồng mua bán.
Đặt cọc đất giả để cho ông Luận tin tưởng rằng mình vẫn còn đất để bán.
Thực tế thì My không có các bất động sản này.
Mới đây My bỏ đến tỉnh Bình Dương sinh sống thì bị cơ quan điều tra bắt giữ.

Gần 17 tỷ. Thì số tiền này là em chuyển là cho chồng, rồi em xoay vòng lại cũng cho những.
Mở rộng điều tra, My khai nhận ngoài chiếm đoạt tiền của bố chồng thì đối tượng còn chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng của chồng.
Tỷ đồng của ông Phạm Văn Lượng và nhiều người khác ở tỉnh Đắk Nông với tổng số tiền gần 17 tỷ đồng.
Bố chồng, chồng và những người thân khác của gia đình nhà chồng chuyển tiền cho My thì My đã không kinh doanh đất đai.
Mà My đã dùng vào việc là tham gia đánh bạc trên trang mạng là fb88.com và dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Và sau đó là My đã không còn khả năng là thanh toán lại các khoản tiền này.
My đã tiếp tục lừa những người thân khác và của gia đình nhà chồng để những người này chuyển tiền.
Và My đã dùng số tiền này trả một phần gốc và một phần lãi cái số tiền mà ông Luận là bố chồng và Lượng là chồng của My đã chuyển cho My.
Và My đã trả vốn xoay vòng cho những người này.
Đến tháng 3 năm 2023 thì cái sự việc trên bị phát hiện.
Nên là ông Hoàng Sáu Luận và những người thân trong gia đình là My đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý đối tượng Trần Thị Trúc My theo quy định của pháp luật.
Cũng với số tiền lừa đảo lên tới hàng chục tỷ đồng.
Tại Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Hữu Thạnh và Lê Thừa Sơn.
Về hành vi giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mở văn phòng luật sư làm bình phong, Nguyễn Hữu Thạnh chú tỉnh Quảng Nam giả danh cán bộ công an ký hợp đồng đưa người ra nước ngoài để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hiện Thạnh đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ một giấy chứng minh công an nhân dân giả, hai con dấu giả, 10 bộ hồ sơ hợp đồng cùng nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Từ tháng 10 năm 2022 đến nay, Thạnh đã lừa khoảng 17 bị hại với tổng số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Ngoài vụ án này, Thạnh cũng là đối tượng đang bị công an tp Hồ Chí Minh truy tìm cũng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt của 7 bị hại khoảng 3 tỷ đồng.
Tiếp đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thừa Sơn, hộ khẩu thường trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ tăng vật gồm một xe ô tô, một giấy chứng minh công an nhân dân giả mang tên Lê Thừa Sơn, một còng số 8, hai biển xe ô tô màu xanh giả 80A.
Còn với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Nguyễn Văn Đức, chú ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, là Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Tổng hợp Lâm Thành Nhân, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định vào đầu năm 2021, Nguyễn Văn Đức là đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn tổng hợp Lâm Thành Nhân có địa chỉ tại thôn Tiền Phong, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, ký kết 4 hợp đồng với công ty tập đoàn gỗ Toàn cầu có địa chỉ tại Hà Nội để thuê 9 máy xúc.
sau khi nhận được máy xúc theo hợp đồng đến ngày chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai nguyễn văn đức đã tự ý bán một máy xúc cho bà doãn thị dương khuyên
Hai mươi hai.
Nguyễn Văn Đức đã tự ý bán một máy xúc cho bà Doãn Thị Dương Khuyên, chú ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình với giá là 650 triệu đồng, trong khi giá trị thực tế là 1 tỷ 350 triệu đồng mà không được sự ủy quyền hay cho phép từ công ty cổ phần tập đoàn gỗ Toàn Cầu, và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.

Ngày 22 tháng 10, Công an huyện Đông Anh đã tiếp nhận tin báo về việc phát hiện thi thể hai thanh niên tại mương nước trên địa bàn thôn Lại Đà.
Ngay sau đó, nạn nhân được xác định là Vương Tuấn Phong và Đỗ Bá Minh, cùng 15 tuổi, trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội.
Qua công tác khám nghiệm, cơ quan công an xác định sơ bộ nguyên nhân tử vong của Phong: phù phổi, chấn thương ngực suy giảm tuần hoàn, suy hô hấp và của Minh là do đa chấn thương, phù phổi cấp dẫn đến suy tuần hoàn, suy hô hấp không thể phục hồi.
Áp dụng các biện pháp điều tra, rà soát các đoạn video ghi lại hình ảnh vụ việc và triệu tập những người liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã xác định do có mâu thuẫn cá nhân.
Hai nhóm thanh niên trên địa bàn huyện do Phạm Thành An và Vương Tuấn Phong cầm đầu đã hẹn nhau 21 h ngày 21 tháng 10 để giải quyết mâu thuẫn.
Một nhóm cầm theo dùi cui điện làm hung khí, một nhóm mang theo dao phay, tuyếp sắt.
Quá trình rượt đuổi nhau, các đối tượng chạy toán loạn theo nhiều hướng.
Khoảng cách đuổi nhau giữa xe của hai nhóm là cách nhau xa hàng cây số, nên các đối tượng cũng chỉ đoán hướng đối thủ chạy để chặn xe.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã tạm giữ hình sự 9 đối tượng đủ từ 16 tuổi trở lên. Bọn cháu lấy là ba dao với lại một dao tự chế hàng tuýp sắt ạ. Thì khi vừa đến điểm hẹn thì cháu nhìn thấy.
Khi nghe tiếng chi hô của nhóm bên cháu thì nhóm thanh niên quay đầu bỏ chạy.
Nhóm bọn cháu cũng thấy thế, nhóm cháu cũng ra chỗ lấy đồ để đuổi theo ạ.
Khi đuổi theo thì cháu đuổi theo hướng đi qua cầu sắt, còn nhóm đằng sau thì đuổi vào hướng rẽ vào Lại Đà.
Vẫn không đuổi được, bọn cháu quyết định quay đầu.
Về lại sau trường Ngô Quyền để bàn bạc. Bàn bạc thì lúc ấy là mọi người đều bảo muộn rồi nên là mọi người quyết định giải tán.
Đây không phải là lần đầu tiên công an huyện Đông Anh xử lý các vụ việc liên quan đến thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Từ đầu năm đến nay, công an huyện đã điều tra khám phá, bắt hàng chục vụ, khởi tố hơn 100 bị can là thanh thiếu niên.
Đây đã và đang là hồi chuông cảnh báo đối với các bậc phụ huynh trong việc quản lý con em.
Và cũng là vấn đề cấp bách cần các ban.
Ngành, đoàn thể và toàn xã hội ngăn chặn.
Đặc biệt thì cũng có một số vụ án là mang tính chất rất nghiêm trọng.
Là từ cái việc gây rối trật tự công cộng trên đường dẫn đến hậu quả chết người.
Cái việc xử lý triệt để của lực lượng công an thì cũng gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh.
Đối với thứ nhất là đối với gia đình trong việc quản lý đối với con em mình.
Trong quá trình là sinh hoạt.
Và kể cả là trong quá trình đi học.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng công an vẫn đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, trên không gian mạng cũng xuất hiện một số thông tin trái chiều.
Đề nghị người dân cần tỉnh táo khi tiếp nhận thông tin.
Tránh ảnh hưởng đến quá trình điều tra cũng như gây phản ứng xấu trong dư luận.